Sau hai trận lũ, hàng nghìn hộ dân tại tỉnh Quảng Bình rơi vào cảnh trắng tay, nhà cửa hư hại và gia súc gia cầm bị cuốn trôi, lương thực, hạt giống thì bị nhấn chìm trong nước lũ.
Để ổn định cuộc sống lâu dài hơn lúc nào hết thì người dân vùng lũ rất cần sự hỗ trợ, giúp sức về cây, con giống và đồng vốn để khôi phục sản xuất, ổn định cuộc sống lâu dài.
Chỉ trong vòng chưa đầy 2 tuần, tại Quảng Bình, hai cơn lũ đã khiến hàng trăm con trâu bò bị chết, hàng ngàn con gia súc gia cầm bị lũ cuốn trôi.
Nhiều diện tích lúa hoa màu bị hư hại, khiến cuộc sống người dân gặp nhiều khó khăn trong việc tái sản xuất sau lũ.
Gia đình bà Phan Thị Ngoan và rất nhiều hộ dân tỉnh Quảng Bình đã bị thiệt hại nặng nề. Tự nhiên là lũ mùa quá nhanh, thường mấy năm là hắn cũng mưa cũng nhỏ và hắn nước cũng đến, nhưng mà năm nay quá đột ngột ấy, nên thì mình cũng trong gia đình cũng ra nữa mà không kịp, mà trở tay không kịp nữa, nên chi hắn thiệt hại quá nhiều mà thì heo rồi cá rồi đôi chỉ là nợ cô tối hết với gà vịt tôi chỉ là nợ hết, nên chỉ chừng giờ cấp trên cho là giúp đỡ cho chi giống rồi để mà nuôi trong lại đồ rồi đó. Tôi thì cũng nhận là rất.
Khó khăn là vì giống là hành trâu cuốn trôi vậy là hành lũ lụt hành đang còn rút chậm từ từ nên là hành cũng gây ra khó khăn cho chúng tôi là giống mã hành cũng hơi thiếu thốn, ướt hành ẩm hành cũng không có cái khả năng mà mọc mầm nữa. Tại huyện Lệ Thủy, theo thống kê, trong hai đợt lũ vừa qua đã có gần 1.000 hecta hoa màu bị hư hại, hơn 3.600 con gia súc bị chết, gần 6.000 con gia cầm bị cuốn trôi.
Bên cạnh đó, còn có hàng trăm hồ nuôi cá bị thiệt hại hoàn toàn, nhiều tấn hạt giống và lương thực dự trữ của người dân bị ẩm ướt hư hỏng.
Điều này đã ảnh hưởng lớn đến việc sản xuất và nuôi trồng của người dân sau lũ.
Hai trận lũ từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 10 và từ ngày 30 tháng 10 đến ngày 2 tháng 11 vừa rồi đã làm thiệt hại rất lớn đối với ngành sản xuất nông nghiệp của huyện Lệ Thủy.
Đặc biệt là sạt lở về hệ thống kênh mương và các cái loài giống cây con.
Do đó là trong vụ sản xuất đông xuân sắp tới thì chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn.
Chúng tôi cũng đang còn kêu gọi các nhà hảo tâm rồi đề nghị tỉnh.
Hỗ trợ để cho đáp ứng vụ sản xuất sắp tới.
Hiện nay, người dân ở Quảng Bình đang bước vào giai đoạn khắc phục hậu quả lũ lụt, ổn định đời sống và chuẩn bị bước vào vụ đông xuân.
Tuy nhiên sau lũ, ở nhiều địa phương, hầu như tất cả cây giống con giống đều trôi theo dòng nước lũ.
Do đó, để gây dựng lại sản xuất, ổn định cuộc sống, thực sự là bài toán khó cho cả chính quyền và người dân.